các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Khi nhận được thông tin, Công an huyện Ý Yên đã phong tỏa hiện trường, phối hợp cùng các đơn vị liên quan tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra.
Bước đầu cho thấy ngoài việc sát hại cháu bé, đối tượng gây án còn phá két của gia đình, lấy đi số tiền gần 20 triệu đồng.
Cơ quan điều tra cũng xác định đây là vụ án nghiêm trọng mang tính cướp của giết người.
Các đối tượng manh động, tàn nhẫn nên đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt.
Kêu, sau đó thì không thấy động tĩnh gì nữa nên lại đi ngủ. Khoảng 5 giờ sáng ngày hôm sau, người dân phát hiện hai nạn nhân trong hùm đá, còn Già Mí Lùng đã bỏ trốn. Giết người do nguyên nhân xã hội là một loại hình tội phạm xuất hiện nhiều tại các tỉnh thành trên cả nước thời gian gần đây, trong đó có tỉnh Bạc Liêu với những diễn biến phức tạp khó lường. Hậu quả của những vụ án đau lòng không chỉ gây hoang mang dư luận xã hội, kẻ gây án phải đền tội mà gia đình nạn nhân và cả gia đình của kẻ gây án cũng phải gánh chịu những tổn thất nặng nề cả về vật chất lẫn tinh thần.
Lối sống, đạo đức của một bộ phận thanh thiếu niên, giới trẻ hiện nay đang trở nên báo động.
Thạch Minh, 22 tuổi, trú tại khóm 3, phường 1, thị xã Giá Rai, từng là trụ cột của gia đình khi Minh là lao động chính trong nhà.
Vào chiều ngày 1 tháng 12 năm 2020, cho rằng người hàng xóm của mình mượn chiếc xe máy và không chịu trả.
Nên Minh đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào người hàng xóm khiến nạn nhân tử vong.
Còn đối với Bao Thiện Đức, sinh năm 1998, trú tại xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau, thì ước mơ trở thành một thợ cắt tóc để phụ giúp gia đình bỗng tiêu tan.
Bởi trong phút nóng giận, thiếu kiềm chế, Đức đã tước đi mạng sống của một con người.
Trước đó, ngày 25 tháng 10 năm 2020, Đức cùng bạn gái đang ngồi tại một quán ăn.
Tại đây, Đức xảy ra mâu thuẫn với một nhóm người khác.
Khi nhóm người này vừa rời đi, Đức liền lấy một cây dao trong quán đuổi theo và chém vào nhóm người này.
Hậu quả khiến một người tử vong.

cho nên dựt dao tính mới lúc đầu chạy ra tính là hù cho nó bỏ chạy thôi

Tác tuyên truyền, phòng ngừa của lực lượng công an, các ngành, các cấp, chính quyền địa phương cần phối hợp chặt chẽ.

Nhiều hành khách sau khi làm thủ tục check-in và vào khu vực hạn chế của nhà ga.
Đã không đeo khẩu trang theo quy định.
Người thân, nhân viên taxi, xe hợp đồng đưa đón khách không đeo khẩu trang ở quanh khu vực nhà ga.
Cục Hàng không cho biết dịch bệnh trên thế giới diễn biến phức tạp.
Thị trường hàng không Việt Nam đang chuẩn bị bước vào cao điểm nghỉ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cao điểm hè năm 2021.
Do đó, Cục Hàng không yêu cầu các đơn vị hàng không trong ngành khẩn trương tổ chức rà soát lại lực lượng.
Phương án kiểm soát dịch bệnh lây lan qua đường hàng không tại các cảng hàng không.
Tổ chức thông báo định kỳ, thường xuyên đến hành khách, người ra vào nhà ga hành khách.
Và nhân viên làm việc tại nhà ga hành khách.
Thực hiện quy định bắt buộc đeo khẩu trang khi vào và khi đến nhà ga hành khách.
Các hãng bay tuyên truyền cho hành khách khai báo y tế khi mua vé, làm thủ tục hàng không.
Từ chối vận chuyển các trường hợp không thực hiện khai báo y tế.
Và các trường hợp hành khách không tuân thủ các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Thuận đang khẩn trương truy xét những người liên quan.
Đến vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên xảy ra tại khu phố 1.
Ở phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết vào rạng sáng ngày 25 tháng 4.
Khiến một người chết và hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khuya ngày 24 tháng 4.
Hai nhóm thanh niên đang chơi trong một quán bar.
Ở địa phương thì xảy ra mâu thuẫn.
Rạng sáng ngày 25, hai bên gọi nhiều người ra bên ngoài lao vào hỗn chiến.
Hậu quả vụ việc khiến Nguyễn Đình Đồng, 20 tuổi, ngụ xã Thiện Nghiệp, thành phố Phan Thiết.
Tử vong tại chỗ. Hai người khác gồm Huỳnh Văn Minh và Võ Minh Hiệp.
Cùng 17 tuổi ở xã Thiện Nghiệp bị thương nặng.
Những người liên quan sau đó đã bỏ trốn.
Công an đã thu thập lời khai những người liên quan trong quán bar.
Trích xuất camera an ninh để phục vụ công tác điều tra.
Trong chiều ngày hôm nay, ngày 25 tháng 4.
Công an huyện Củ Chi, tp hcm đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Làm rõ vụ cướp taxi, sau đó lao vào tường nhà dân trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày, Lý Chấn Cường, 41 tuổi.
ngụ tỉnh Bình Dương gọi xe taxi của hãng Mai Linh đi từ quận 1 về Bình Dương.
Khi đến khu vực gần khu công nghiệp Sóng Thần, đường tối.
Nên Cường đã dùng hung khí để uy hiếp cướp tài sản của tài xế taxi.
Lúc này tài xế đã chủ động đề phòng cảnh giác nên chạy vào ga sóng thần.
Sau đó bung cửa thoát thân.
Mặc dù bảo vệ khu công nghiệp đã dùng cây hỗ trợ.
Nhưng tên cướp hung hãn cướp xe bỏ chạy với tốc độ cao.
Nhận được tin báo từ tổng đài, công ty Mai Linh đã trình báo.
Công an địa phương và hiệp sĩ đường phố Bình Dương tiến hành truy đuổi đối tượng.
Khoảng 6 giờ sáng, đến khu vực xã Trung An, huyện Củ Chi.
Tên cướp đã lao xe vào tường nhà dân và bị khống chế giao công an.
Hiện công an huyện Củ Chi đang làm thủ tục bàn giao đối tượng Cường.
Cho công an tỉnh Bình Dương xử lý theo quy định.
Tiếp tục với những thông tin khác về văn hóa xã hội.
Trong ngày hôm nay 25 tháng 4, cơ quan đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Hội Nhà văn và Đại học Sư phạm thành phố.
Đã phối hợp tổ chức buổi giao lưu tác giả.
Giới thiệu tác phẩm Đường 1C huyền thoại, những bờ vai con gái.
Buổi giao lưu giới thiệu tác phẩm tại trường Đại học Sư phạm Tp Hcm.
vào những ngày này mang ý nghĩa giáo dục tất cả
Nghĩa giáo dục về truyền thống cách mạng rất thiết thực.
Bởi tác phẩm Đường 1C huyền thoại những bờ vai con gái.
Đã khắc họa lại con đường 1C ở miền Tây Nam Bộ.
Đi vào lịch sử ba con đường ra trận.
Nối thông hai miền Nam Bắc, đường Hồ Chí Minh trên biển.
Đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh trên bộ.
Và đường 1C, đường Hồ Chí Minh trên đồng bằng miền Tây Nam Bộ.
Chúng tôi muốn lan tỏa cái ý nghĩa của cái tác phẩm này.
Đến các bạn trẻ, các bạn sinh viên.
Các bạn có thể soi vào tuổi trẻ của một.

Trong kháng chiến chống Mỹ.
Để các bạn biết yêu quý hơn cái tuổi trẻ của mình hôm nay.
Các bạn biết yêu đất nước của mình hơn.
Trong 800 nam nữ thanh niên xung phong tuổi thanh xuân.
Làm nhiệm vụ giao liên tải đạn.
Trên con đường 1C huyền thoại ngày ấy.
Đã có hơn 400 người đã ngã xuống.
Hóa thân vào đất mẹ.
Những lời bộc bạch trong buổi giao lưu.
Của những người thanh niên xung phong hào hùng ngày ấy.
Và bình dị.
Trong ngày hôm nay.
Đã đem lại những hoài niệm.
Về một thời hào hùng.
Tưởng nhớ những tấm gương hy sinh.
Đi vào lịch sử chống ngoại xâm của dân tộc.
Những câu chuyện đó đã được nhà văn Trầm Hương.
Chắt chiu từng cảm xúc.
Để hóa thành con chữ trong tác phẩm.
Đường 1C huyền thoại.
Những bờ vai con gái.
Khi mà tôi tiếp cận với các chị thanh niên.
Ở miền Tây Nam Bộ thì.
Thì phải nói là một giọt nước tràn cốc.
Để tôi nghĩ rằng tôi phải viết một quyển sách.
Về các chị bởi vì.
Thanh niên xung phong 1C.
Con tuyến đường nó mang mật danh như thế.
Được xem là tuyến đường huyền thoại.
Là huyền thoại là bởi vì.
Không thể tưởng tượng được cái mức độ khốc liệt.
Cái cuộc chiến, cái sự hủy diệt nó nổi.
Là nhiều người nói là.
Sắt thép, nơi sắt thép có thể tan chảy.
Nhưng con người đã trụ lại.
Năm đã trôi qua.
Kể từ ngày đất nước thống nhất.
Ký ức của những cựu nữ thanh niên xung phong đường 1C huyền thoại.
Những bờ vai con gái.
Ngày ấy đã vẽ lên lịch sử.
Của dân tộc ta.
Một cô gái Việt Nam không khuất phục.
Trước sức mạnh của quân xâm lược bạo tàn.
Đó là những câu chuyện.
Mà thế hệ trẻ ngày nay không thể nào quên.
Khi đọc quyển sách Đường 1C huyền thoại.
Của nữ nhà văn Trầm Hương.
Thì trong em nó tồn tại.
Đồng thời rất là nhiều các cảm xúc khác nhau.
Cảm xúc đầu tiên khi mà đọc vào.
Đó là cái sự tự hào.
Và ngưỡng mộ các nam nữ thanh niên xung phong.
Đã từng xông pha ra chiến trường.
Rất là khốc liệt.
Nhưng mà một cái cảm xúc nó lớn hơn.
Nó làm cho em phải suy nghĩ nhiều hơn.
Đó là sự xót xa.
Chiến tranh đi qua.
Hòa bình đã đến với tất cả mọi người dân chúng ta.
Nhưng mà nỗi đau còn ở lại.
Với những người.
Mà lẽ ra họ đã cống hiến rất nhiều.
Thì họ phải được sống trong một sự an yên hạnh phúc.
Thì giờ đây khi mà chiến tranh qua đi rồi.
Họ để lại.
Những cái bệnh tật.
Những điều không hoàn thiện.
Trong cơ thể của mình.
Và những khó khăn trong cuộc sống.
Cũng trong sáng nay ngày 25 tháng.
4 tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 2.000 người đã tham gia giải chạy bộ.
Just Run vì một Việt Nam khỏe mạnh và thịnh vượng.
Sự kiện diễn ra nhằm gây quỹ để phối hợp.
Cùng với Bộ Y tế và Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam.
Hỗ trợ lực lượng y bác sĩ đang tác nghiệp.
Tại vùng sâu vùng xa.
Hơn 2.000 người tham dự là người lao động.
Những y bác sĩ hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình cho phép chọn chạy một trong ba cự ly chạy.
3 km, 5 km và 10 km. Mỗi người chạy xuất hiện trong giải sẽ cổ vũ tinh thần lực lượng nhân viên y tế khắp cả nước.
Đồng thời, quỹ hỗ trợ xây dựng từ chương trình sẽ góp phần giúp các y bác sĩ ở vùng sâu, vùng xa.
Có cơ hội học tập, nâng cao trình độ chuyên môn và y đức để hoàn thành tốt công việc.
Số tiền quyên góp được ban tổ chức phối hợp cùng Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam.
và Hội Thầy thuốc trẻ tp hcm phân bổ đến những khu vực có nhu cầu.
Trong khuôn khổ giải chạy Just Run, phòng khám lưu động Container đầu tiên cũng đi vào hoạt động.
Với mục tiêu khám sức khỏe miễn phí cho công nhân tại nhiều khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Và các tỉnh lân cận. Cùng thời điểm diễn ra giải chạy, 1.000 công nhân trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Đã được thăm khám miễn phí tại 5 điểm khám gồm điểm đình Ích Thạch, điểm nhà văn hóa phường Hiệp Bình Phước.
Điểm nhà trọ số 16, điểm văn phòng đảng ủy và khối đoàn thể khu công nghiệp Cát Lái.
Và điểm nhà văn hóa lao động khu công nghệ cao Lô S VH.
Vừa qua tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Phối hợp với Ban Thanh niên quân đội tỉnh đoàn Tiền Giang và Ủy ban Nhân dân huyện Gò Công Đông.
Đã tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương và lễ ra quân chiến dịch Hãy làm sạch biển.
Hưởng ứng trồng 1 tỷ cây xanh vì một Việt Nam xanh do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương với sự tham gia của 60 em học sinh và 500 đại biểu.
Là giáo viên, phụ huynh, nhân dân trên địa bàn huyện Gò Công Đông.
Đây là một hoạt động thường xuyên của tuổi trẻ lực lượng cảnh sát biển.
Nhằm tuyên truyền giáo dục nâng cao hiểu biết cho các thầy cô học sinh.
Và nhân dân địa phương về biển đảo Việt Nam.
Em học được rất nhiều về kiến thức biển đảo và bộ luật của quốc phòng về biển.
Về những kiến thức cần thiết trong bạo lực học đường, những kiến thức giáo dục lịch sử cần thiết.
Thông qua chuỗi chương trình, Cảnh sát biển Việt Nam còn tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân.
Về Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982, Luật biển Việt Nam năm 2012.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam năm 2018 về nhiệm vụ chức năng truyền thống của lực lượng cảnh sát biển.
Tuyên truyền về ma túy, tội phạm, tác hại của ma túy đối với học đường.
Qua đó xây dựng lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương, nâng cao trách nhiệm công dân.
Đối với sự nghiệp đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong gần 10 năm qua thì đã được Trung ương Đoàn đánh giá đây là một cái chương trình tiêu biểu.
Về thanh niên học theo lời Bác.
Và nó đánh giá là cái chương trình này nó mang dấu ấn và nó đặc trưng riêng của lực lượng cảnh sát biển.
Và chương trình này không phải là chỉ có tuyên truyền riêng về luật cảnh sát biển.
Mà tuyên truyền rất là nhiều nội dung và kết hợp với công tác an sinh xã hội. Do vậy.
Được cấp ủy chính quyền địa phương, nhân dân các tỉnh cảnh sát biển triển khai.
Đánh giá rất cao, được Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Tổng cục Chính trị cũng đánh giá rất cao.
Về cái hiệu quả của chương trình.
Trong chuỗi hoạt động, ban tổ chức đã trao tặng 50 xe đạp cho các em học sinh nghèo vượt khó.
Thăm hỏi tặng quà cho 16 bà mẹ Việt Nam anh hùng, 15 thương bệnh binh, tặng TV máy vi tính.
Máy in sách về luật biển cho Ủy ban nhân dân huyện, phòng giáo dục huyện.
Ủy ban nhân dân xã Tân Đông và ba trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Qua các cái hoạt động trong 2 ngày vừa qua thì ngoài cái sự hỗ trợ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Thì các anh cũng đã.
Tặng cho huyện 500 đầu sách về luật biển.
Rồi các cái pháp luật, chính sách pháp luật có liên quan đến cái biển đảo cũng như chủ quyền của Việt Nam chúng ta.
Sau này chúng tôi sẽ tiếp tục chỉ đạo các cái ngành có liên quan.
Tiếp tục tuyên truyền cho cán bộ, nhân dân và cả ngư dân của trên địa bàn huyện.
Biết về cái biển của Việt Nam, về chủ quyền biển của Việt Nam, và khi có ra khơi thì đánh bắt xa bờ.
Thì có thể liên hệ đến kịp thời liên hệ với Cảnh sát biển Việt Nam trong những cái trường hợp đột xuất xảy ra.
Ngoài ra, cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển cùng các đoàn viên thanh niên huyện đoàn Gò Công Đông.
Bộ đội biên phòng, công an, Bộ chỉ huy quân sự, dân quân tự vệ tỉnh Tiền Giang.
Còn tổ chức thu gom rác thải dọc bờ biển.
Kéo dài 5 km và trồng hàng trăm cây xanh tại các trục đường ven biển.
Chương trình nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho đoàn viên thanh niên.
Người dân và cộng đồng về vai trò của biển đối với đời sống con người.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng chung tay hành động bảo vệ môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu bằng các hoạt động thiết thực.
Hưởng ứng trồng 1 tỷ cây xanh vì một Việt Nam xanh do Thủ tướng Chính phủ phát động.